Dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp tại vùng Tây Nguyên cũng như các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai.
Thì tại Kon Tum, tình hình dịch sốt xuất huyết có chiều hướng gia tăng.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Con Tum, tính đến hết ngày 18 tháng 8,
Trên địa bàn tỉnh ghi nhận trên 780 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 652 ca so với cùng kỳ năm 2019.
Đã có 10 trên 10 huyện, thành phố với 59 trong tổng số 102 xã phường thị trấn.
Ghi nhận số ca mắc dịch sốt xuất huyết.
Hiện ngành chức năng của tỉnh Kon Tum đang tích cực các biện pháp phòng chống dịch.
Cũng như tuyên truyền đến người dân để chủ động phòng chống dịch.